Thưa quý vị, Hạ viện Bỉ là nghị viện nước ngoài đầu tiên trên thế giới thông qua nghị quyết về hỗ trợ nạn nhân chất độc da cam trong chiến tranh Việt Nam vào tháng 10 năm 2000.
Vừa qua, Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã có buổi tiếp và trao đổi cùng ngài Camfenden Bosher.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Vương quốc Bỉ tại Việt Nam về vấn đề này.
Thử nghiệm công nghệ của Bỉ trong xử lý đất nhiễm dioxin tại sân bay Biên Hòa, hỗ trợ tặng xe lăn cho nạn nhân chất độc da cam dioxin, trao đổi về khả năng hợp tác xử lý dioxin tại các vùng ô nhiễm, sân bay Phù Cát, Biên Hòa. Chiều 10 tháng 4, ngài Olivier Brochet, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Pháp tại Việt Nam và phái đoàn Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam đã đến thăm và làm việc tại thành phố Đà Nẵng.
Trên cơ sở mối quan hệ hợp tác tốt đẹp sẵn có, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Trần Chí Cường mong muốn ngài đại sứ sẽ trở thành cầu nối giúp hai bên tăng cường hợp tác.
Đặc biệt ở lĩnh vực du lịch và phát triển cảng, đồng thời kết nối các nhà đầu tư Pháp đến khảo sát môi trường đầu tư, tìm kiếm khả năng kinh doanh tại Đà Nẵng.
Ngài Olivier Brochet khẳng định, Pháp luôn mong muốn tăng cường hợp tác nhiều mặt với Đà Nẵng, một số lĩnh vực mới rất có tiềm năng là phát triển năng lượng tái tạo, giải pháp tiết kiệm năng lượng, xử lý nước thải.
Ngài Đại sứ hy vọng mối quan hệ hợp tác giữa hai bên sẽ có những bước tiến mới trong thời gian tới, đặc biệt là trong các hoạt động giao lưu văn hóa, trao đổi thanh niên, sinh viên, tham gia các chương trình đào tạo nhân lực chất lượng cao tại Đại học Pháp.
Ngày 10 tháng 4 tại trụ sở Báo Nhân dân, Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân Đinh Như Hoan đã tiếp đại diện đoàn Ủy ban Đối ngoại thành phố Saint Petersburg của Nga đến thăm và làm việc tại Báo Nhân dân.
Đánh giá cao hợp tác.
Giữa báo Nhân dân và thành phố Saint Petersburg thời gian qua, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân Đinh Như Hoan cho biết, báo Nhân dân có lợi thế là có ấn phẩm Nhân dân điện tử tiếng Nga và các ấn phẩm cũng như kênh truyền hình luôn dành thời lượng xứng đáng thông tin tình hình của Nga nói chung và thành phố Saint Petersburg nói riêng.
Đề xuất các phương thức hợp tác trong thời gian tới, đồng chí Đinh Như Hoan mong muốn thông tin nhiều hơn về tình hình thành phố cho người Việt ở trong nước hiểu rõ hơn.
Để làm được điều này, cần một cơ quan đầu mối của báo Nhật ký Saint Petersburg và chính quyền thành phố để kết nối với đơn vị liên quan của báo Nhân dân.
Nhất trí với các đề xuất từ phía báo Nhân dân, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại thành phố Saint Petersburg Kalganov Vyacheslav Gennadievich cho biết, phía chính quyền thành phố Saint Petersburg đánh giá cao quan hệ hợp tác với báo Nhân dân.
Đồng thời bày tỏ cảm ơn lãnh đạo cũng như tập thể báo đã dành sự chú ý giúp đỡ.
Tin tức không chỉ từ nước Nga mà cả từ thành phố Saint Petersburg.
Ngày 10 tháng 4, tại hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện nghị quyết số 06 ngày 17 tháng 5 năm 2021 của Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh về phát triển bền vững kinh tế xã hội gắn với bảo đảm vững chắc quốc phòng an ninh ở các xã, thôn, bản, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, miền núi, biên giới, hải đảo giai đoạn 2021-2025, định hướng đến năm 20.
Tỉnh Quảng Ninh khẳng định mặc dù mới đi được nửa chặng đường của giai đoạn 5 năm thực hiện nghị quyết, nhưng đến nay tỉnh đã hoàn thành và hoàn thành vượt hầu hết các mục tiêu đề ra, dần thu hẹp nhanh khoảng cách giàu nghèo và chênh lệch vùng miền trong tỉnh.
Trong 3 năm thực hiện nghị quyết số 06 và các chương trình mục tiêu quốc gia đã tạo đột phá về phát triển.
Tỉnh Quảng Ninh từng bước hoàn thiện kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội, nhất là hạ tầng giao thông chiến lược, kết nối liên vùng.
Và nội vùng, với nhiều công trình giao thông động lực kết nối đến các xã khó khăn. Điểm nổi bật và khác biệt của Quảng Ninh là ngân sách nhà nước đầu tư trực tiếp và vốn ngân sách nhà nước lồng ghép chỉ chiếm khoảng 16%, còn vốn tín dụng và xã hội hóa chiếm tới 84.
Đến nay, tỉnh Quảng Ninh đã hoàn thành 80% chỉ tiêu cụ thể của nghị quyết số 06 và chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, hoàn thành trước 3 năm các mục tiêu của chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Phấn đấu nâng cao thu nhập bình quân đầu người của người dân vùng nông thôn đạt trên 100 triệu đồng một người một năm, lũy kế đến năm 2025, đạt lũy kế đến kết thúc nhiệm kỳ đạt 5.000 đô la Mỹ một người một năm.